Xin kính chào quý vị và các bạn, vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay thứ ba ngày 19 tháng 7.
Sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Thế Tuấn, trú tại phường Nam Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Võ Trọng Huy trú tại xã Quang Vĩnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Khám xét nhà các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều chứng minh nhân dân giả, các thẻ ngân hàng, thẻ sim 4G.
Giấy tờ ghi chép thông tin các tài khoản ngân hàng và mật khẩu.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023, Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy làm chân rết.
Đã sử dụng giấy chứng minh nhân dân giả đến các trụ sở ngân hàng trên địa bàn tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Tiến hành lập các tài khoản ngân hàng mạo danh.
Sau khi sử dụng chứng minh nhân dân giả, lập được tài khoản mạo danh ở các ngân hàng.
Các đối tượng bán thông tin kèm mật khẩu đăng nhập mã OTP cho đối tượng khác với giá từ 1 triệu đồng cho đến 1,5 triệu đồng.
Với thương thức, thủ đoạn này thì hai đối tượng Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy đã thực hiện được nhiều phi vụ chót lọt, thu lợi với số tiền lớn.
Sau khi mua tài khoản mạo danh từ các chân rết, các đối tượng đã sử dụng các thủ đoạn hách vào tài khoản ngân hàng.
Để chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.
Mua sản phẩm trị nám chăm sóc sắc đẹp, hàng nghìn người, chủ yếu là phụ nữ, đã trở thành nạn nhân của nhóm đối tượng lừa đảo.
Thủ đoạn của chúng là núp bóng công ty kinh doanh thuốc, thực phẩm chức năng có mạng lưới tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Sau đó tổ chức lừa đảo trên quy mô toàn quốc và nhiều nạn nhân đã bị lừa mất hàng trăm triệu đồng.
Người phụ nữ này làm nghề chạy xe ôm tại Thái Bình. Trong một lần lên mạng, chị vào trang YouTube kênh Bà Nhàn Chị Nám.
Thấy quảng cáo sản phẩm trị nám hiệu quả, chị đặt mua một gói sản phẩm với giá hơn 2 triệu đồng, với cam kết sau 2 tuần khỏi nám.
Tiếp đó, chị được mời tham gia gói bảo hành 10 năm. Theo giới thiệu, sau 2 năm sử dụng, chị bán gói sản phẩm vừa mua sẽ được lãi 290 triệu đồng.
Nhóm đối tượng đóng nhiều vai, người nói chị nộp tiền kích hoạt gói bảo hành, tiền mở thẻ, tiền đặt cọc, tiền thuế, chị đóng tổng cộng 90.
Triệu đồng. Cứ lấy tiền của tôi, người thì hai chục, một bên bộ phận là một số tiền khác nhau.
Truyền hình như vậy thì ai dám lừa đảo mình nữa, thì cứ nghĩ vậy là tôi đóng tiền thôi.
Thì họ cứ bảo là lần này là con xong rồi, lần này là con xong rồi, xong hết rồi là con nhận được quyền lợi trong 24 tiếng.
Nhóm đối tượng đã lập hơn 120 chi nhánh trong cả nước.
Dưới dạng công ty lấy tên Visa Group, mỗi chi nhánh 7 đến 10 nhân viên.
Các nhân viên tìm kiếm khách hàng và ai mua sản phẩm trị nám sẽ được thông tin rằng họ được hưởng gói bảo hành chữa bệnh trong 10 năm.
Với gói bảo hành này, mỗi tháng khách hàng sẽ được trung tâm Cô Nhàn gửi miễn phí một bộ sản phẩm điều trị nám, tàn nhang có giá trị hơn 1 triệu đồng.
Bị hại chỉ cần sử dụng 2 đến 3 năm là khỏi bệnh.
Số thuốc miễn phí còn lại của các năm trung tâm Cô Nhàn.
Sẽ giúp bị hại bán ra thị trường với số tiền khoảng từ 100 triệu đồng đến 290 triệu đồng.
Số tiền này bị hại sẽ được hưởng.
Rất nhiều nạn nhân chỉ vì tin vào những lời mời chào này mà đã mất hàng trăm triệu đồng.
Tính từ tháng 1 năm 2023 đến nay, theo trích xuất từ máy tính của các đối tượng, đường dây này đã lừa đảo chiếm đoạt 380 tỷ đồng của hàng trăm nạn nhân trên khắp cả nước.
Tham gia vào đây và được là cái gói sản phẩm như thế này.
Với cái số tiền lớn như này và bỏ một cái khoản phí ra bằng này nhỏ hơn với cái phí mà cái số tiền mình được hưởng.
Thế nên là bị hại là tin tưởng.
Tôi là phó tổng giám đốc chuyên phụ trách mảng sale của cộng đồng thương mại điện tử VI Group, chuyên bán sản phẩm sắc ngọc đan.
Trong quá trình tư vấn khách hàng, khi khách hàng dùng không hiệu quả và không muốn mua tiếp.
Thì các bạn nhân viên sale sẽ bắt đầu tư vấn sang gói bảo hành.

thì các bạn sẽ phải đồng thời tư vấn sang gói bảo hành mười năm
Để yêu cầu khách hàng đóng các khoản tiền từ 3 đến 5 triệu.
Khách hàng dùng khoảng 2 đến 3 năm là sẽ khỏi. Số sản phẩm miễn phí còn lại.
Sẽ được hứa hẹn bán cho khách hàng khác và trả lại số tiền đó cho khách hàng.
Với trị giá từ 100 đến 300 triệu đồng.
Khi khách hàng không còn khả năng đóng tiền nữa.
Thì các bạn nhân viên sẽ không liên hệ và tư vấn với khách.
Liên quan đến ổ nhóm.
Tội phạm này, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 11 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc cũng là hồi chuông cảnh báo đến người dân.
Đặc biệt là các chị em phụ nữ cần cảnh giác trước các lời quảng cáo.
Lời mời chào thông qua mạng xã hội.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng An Giang.
Đã khởi tố vụ án hình sự về hành vi vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Trọng sinh năm 1970.
Thường trú tại xã Nhân Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Trước đó vào hồi 10 giờ ngày 8 tháng 7, tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trong túi áo khoác và hai túi quần của hành khách Nguyễn Văn Trọng.
Có 76 tờ tiền giấy nước ngoài với tổng trị giá là 7.011 usd, tương đương gần 165 triệu đồng.
Sau khi ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Lực lượng biên phòng đã tiến hành bàn giao đối tượng cùng toàn bộ tăng vật, phương tiện và hồ sơ vụ án.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang để xử lý theo thẩm quyền.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Văn Hóa, 48 tuổi, trú tại xã Cát Thành, huyện Phù Cát.
Để điều tra và làm rõ về hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 12 năm 2022, Trương Văn Hóa đã thuê hai người lái xe máy khai thác cát.
Tại vị trí bãi cát phía đông và phía tây, cột mốc km 31, tỉnh lộ 639, huyện Phú Cát, với tổng khối lượng hơn 9.500 m ba.
Gây thiệt hại tài sản khoảng 1,9 tỷ đồng.
Số cát này được Trương Văn Hóa bán cho nhiều người và thu.
trương văn hóa đã thu lợi gần sáu trăm ba mươi triệu đồng
Điều đáng nói, Trương Văn Hóa đã nhiều lần bị chính quyền các cấp xử phạt vi phạm hành chính với cùng hành vi trên.
Nhưng vẫn tiếp tục tái phạm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục xác minh làm rõ vai trò của các đối tượng khác có liên quan.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Xin được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hiện nay Bộ Công an đã cung cấp dịch vụ công mức độ 4 đối với việc làm hồ sơ, thủ tục hộ chiếu phổ thông.
Công dân có thể làm hộ chiếu online ngay tại nhà chỉ bằng vài thao tác đơn giản mà không cần mất nhiều thời gian đến cơ quan quản lý xuất nhập cảnh như trước đây.
Tuy nhiên thì có cung ắt có cầu.
Một số đối tượng đã lợi dụng một bộ phận người dân không quen sử dụng công nghệ, chưa thao tác được trên cổng dịch vụ công.
Từ đó tiếp cận mời chào dịch vụ làm hộ chiếu online.
Mà ít người biết rằng việc làm hộ chiếu trực tuyến qua cò mồi thì sẽ dẫn tới là thông tin cá nhân của công dân sẽ bị lộ lọt, đánh cắp hoặc thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Do công việc phải làm hộ chiếu gấp, lại chưa quen với việc làm hồ sơ qua cổng dịch vụ công, chị vừa tìm kiếm người làm dịch vụ hộ chiếu trên mạng xã hội.
Dù phải làm với mức giá cao gấp nhiều lần lệ phí theo quy định, chị Vừ vẫn chấp nhận.
Nó có trả lời không? Họ yêu cầu.
Chụp căn cước công dân hai mặt, thứ hai là về cái số điện thoại của mình phải đăng ký chính chủ. Thứ ba là về ảnh thẻ của mình.
Tư là họ có cả yêu cầu về thông tin về vợ hoặc chồng. Và thứ năm thì họ có yêu cầu về địa chỉ chính xác của mình.
Dù là rất là sợ khi mà lộ thông tin của mình ý, tuy nhiên thì mình cũng đang rất là gấp, thế nên là mình cũng đã gửi thông tin cho bên làm hộ chiếu.
Không ít trường hợp như chị Vừ.
Kết quả tìm kiếm trên Google về dịch vụ làm hộ chiếu online.
Chỉ trong vòng 0,45 giây đã có tới gần 32 triệu kết quả.
Thậm chí, các đối tượng còn đặt tên website mập mờ, dễ gây nhầm lẫn là website của cơ quan nhà nước như thế này.
Còn trên mạng xã hội cũng không khó để tìm thấy hàng trăm trang về dịch vụ cò làm hộ chiếu.
Ta đừng đăng ký với các cái trang mạng quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Thì là cũng không tránh khỏi là có những trường hợp bị lừa đảo.
Thực tế chúng tôi thấy rằng là.
Công dân khi mà nộp như vậy thì lại phải cung cấp mã OTP rồi căn cước công dân rồi số định danh.
Thậm chí là điện thoại sim cũng là dịch vụ người ta cung cấp xong rồi là người ta lại giữ lại cái sim đó.
Thì là không đảm bảo an toàn thông tin cá nhân.
Thực tế hiện nay, nhiều thủ tục hành chính, giao dịch được cung cấp qua cổng.

Công dân bắt buộc phải có tài khoản định danh điện tử và thông tin chính chủ.
Như vậy, nếu người dân cung cấp thông tin cá nhân quan trọng.
Các đối tượng sẽ dễ dàng lợi dụng để đăng ký mở tài khoản ngân hàng.
Vay tiền trên các ứng dụng trực tuyến hoặc đánh cắp các tài khoản trực tuyến mà công dân đang sử dụng.
Như tài khoản ngân hàng, Zalo, Facebook, VNeID.
Sau đó sử dụng chính các tài khoản đã đánh cắp để thực hiện hành vi lừa đảo.
Khuyến cáo công dân là nếu chúng ta có nhu cầu nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ công.
Thì vào các cái.
Trang cổng thông tin điện tử của Công an thành phố, của Cục xuất nhập cảnh.
Hoặc các cái trang ra mạng Zalo, Facebook của cán bộ chiến sĩ công an xuất nhập cảnh.
Thì là chúng ta thực hiện các cái hướng dẫn đó rất là dễ dàng, thuận lợi.
Hiện nay thì cái việc thực hiện nộp hộ chiếu mức độ 4 là đã toàn trình rồi.
Tức là chúng ta khai và thanh toán rồi đăng ký hộ chiếu.
Sẽ được chuyển trả về tận tay.
Thủ tục làm hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 hiện đã hoàn thiện.
Thao tác dễ dàng, thuận lợi.
Trong trường hợp người dân còn gặp khó ở bất cứ khâu nào.
Cũng nên tới cơ quan quản lý xuất nhập cảnh để được hỗ trợ.
Tuyệt đối không nên tìm đến các đối tượng trung gian để tránh bị lợi dụng.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà vừa ký quyết định phê duyệt quy hoạch hạ tầng dự trữ.
Cung ứng xăng dầu khí đốt quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Mục tiêu tổng quát của quy hoạch là phát triển hệ thống hạ tầng dự trữ, cung ứng xăng dầu, khí đốt quốc gia.
Bao gồm dự trữ chiến lược dự trữ quốc gia, dự trữ sản xuất, dự trữ thương mại vận tải.
Lưu thông phân phối, đáp ứng các chỉ tiêu kinh tế kỹ thuật môi trường.
Đảm bảo dự trữ cung ứng đầy đủ an toàn liên tục cho phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Đảm bảo sức chứa dự trữ dầu thô và sản phẩm xăng dầu cả nước đạt 75 80 ngày nhập dòng.
Phấn đấu đạt 90 ngày nhập dòng, đảm bảo sức chứa dự trữ khí đốt đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước.
Và khí nguyên liệu cho các ngành năng lượng và công nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư số 06 quy định về hoạt động cho vay của tổ chức tín dụng đối với khách hàng.
Theo thông tư này, các tổ chức tín dụng không được cho vay để gửi tiền.
Ngân hàng Nhà nước cho biết thực tế trong thời gian qua, qua thanh tra giám sát có phát sinh trường hợp tổ chức tín dụng.
Đã thực hiện cho vay để chứng minh khả năng tài chính của khách hàng vay khi đi lao động, học tập ở nước ngoài.
Dưới hình thức vay tiền để gửi tiết kiệm hoặc khách hàng thế chấp sổ tiết kiệm ngoại tệ vay tiền đồng để gửi tiết kiệm.
Và liên quan đến vấn đề này, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản cảnh báo các tổ chức tín dụng.
Theo đó, bản chất của tiền gửi tiết kiệm và giao dịch chứng minh tài chính của khách hàng.
Phải hình thành từ chính nguồn tiền của khách hàng, không phải là tiền đi vay từ tổ chức tín dụng.
Vì vậy, thông tư 06 bổ sung quy định tổ chức tín dụng không được cho vay vốn để gửi tiền.
Nhằm đảm bảo kiểm soát sử dụng vốn vay đúng mục đích và kiểm soát rủi ro khoản vay.
Cũng như đảm bảo phù hợp với bản chất của tiền gửi tiết kiệm, bản chất giao dịch chứng minh tài chính.
Vâng, và tiếp ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để tiếp tục cập nhật.
Các thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, vào chiều 18 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã khảo sát thực địa.
Tìm hiểu tiềm năng thế mạnh của huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Và nghe về đề án nghiên cứu xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Tại đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính tin tưởng với tư duy mới, động lực mới.
Huy động nguồn lực qua hợp tác công tư, quyết tâm cao nhất, nỗ lực lớn nhất, hành động quyết liệt.
Sẽ biến Cần Giờ giàu tiềm năng thành một đô thị vệ tinh hiện đại, văn minh, thông minh.
Sinh thái của thành phố Hồ Chí Minh và cả vùng Đông Nam Bộ.
Liên quan tới dự án cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, Thủ tướng yêu cầu thành phố phối hợp.
Với các cơ quan liên quan, triển khai các công việc tiếp theo theo thẩm quyền.
Làm việc với các nhà đầu tư để thúc đẩy triển khai dự án cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Với tổng vốn gần 129.000 tỷ đồng, hơn 5,4 tỷ đô la Mỹ, đặt tại khu vực Cù Lao Phú Lợi.
Xã Thành An, huyện Cần Giờ. Dự án có quy mô 7,2 km cầu cảng, nhu cầu sử dụng đất khoảng 571 hectare.
Lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh tổ chức ngày hội siêu khuyến mãi hàng hiệu.
Đây là nội dung được đại diện Sở Công Thương thành phố chia sẻ trong buổi họp báo thông tin.
Các hoạt động trọng tâm triển khai quý 3 năm 2000.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Công Thương chủ trì và phối hợp với các cơ quan liên quan.
Để tổ chức sự kiện khuyến mãi hàng hiệu.
Theo dự kiến, sự kiện này sẽ diễn ra từ ngày 25 đến 27 tháng 8.
Ngày hội siêu khuyến mãi hàng hiệu lần đầu tiên tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có quy mô khoảng 70 gian hàng gồm các thương hiệu lớn, nổi tiếng trong và ngoài nước tham gia.
Với mức khuyến mãi sâu nhằm thu hút người dân cả nước cũng.
Du khách đến tham quan mua sắm.
Theo Sở Công Thương, hoạt động giảm giá hàng hiệu từ trước đến nay vẫn được các trung tâm thương mại.
Siêu thị tổ chức nhưng không có sự liên kết nên khá rời rạc, chưa tạo được hiệu ứng mua sắm lan tỏa.
Vì thế, sự kiện giảm giá hàng hiệu này sẽ tập trung hàng trăm thương hiệu, sản phẩm.
Với mức giảm sâu tại một khách sạn lớn.
Sự kiện sẽ thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế đến tham quan và mua sắm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hướng đến mục tiêu xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm mua sắm hiện đại và hấp dẫn.
Trong ngày 19 tháng 7, Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Khởi nghiệp PSSC cùng Hội Doanh nhân trẻ Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các đối tác chiến lược đã công bố khởi động sự kiện đổi mới sáng tạo InnoX lần đầu tiên.
Sự kiện InnoX năm 2023 sẽ được cấu trúc thành nhiều nội dung lớn như diễn đàn doanh nghiệp và nhà lãnh đạo tiên phong.
Diễn đàn kinh tế xanh, trình diễn công nghệ và ra mắt các sản phẩm đổi mới sáng tạo.
Diễn đàn đầu tư giáo dục đào tạo và kết nối nhân tài trong hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Đến nay, chương trình đã nhận được sự tham gia của 1.000 lãnh đạo doanh nghiệp.
Gần 50 quỹ đầu tư và 200 doanh nghiệp startup đến từ 33 quốc gia.
Một điểm nhấn của InnoX năm nay là khu vực Talent Hub dành cho sinh viên công nghệ.
Nhân lực chất lượng từ 50 trường đại học trong và ngoài nước để phục vụ nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp số.
Cũng trong ngày 19 tháng 7, tại Trung tâm Hội nghị Triển lãm tỉnh Bình Dương.
Trung tâm Thương mại Thế giới mới thành phố mới Bình Dương phối hợp cùng cơ quan nội dung sáng tạo Hàn Quốc.
Đã tổ chức họp báo giới thiệu chuỗi sự kiện thúc đẩy công nghiệp dịch vụ sáng tạo Bình Dương năm 2022.
Chuỗi sự kiện thể hiện mối quan hệ chiến lược giữa Việt Nam, Hàn Quốc.
Cũng như những cam kết mà Cơ quan Nội dung Sáng tạo Hàn Quốc và Trung tâm Thương mại Thế giới thành phố mới Bình Dương phối hợp triển khai.
Từ đó, thúc đẩy ngành công nghiệp dịch vụ sáng tạo tại Bình Dương.
Chuỗi sự kiện sẽ diễn ra trong vòng 4 ngày, từ ngày 14 đến 17 tháng 9.
Tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế WTC Expo, thu hút 120 gian với 60 doanh nghiệp từ Hàn Quốc, Việt Nam và các quốc gia khác tham gia.
Các sự kiện bao gồm Ngày hội nhân vật biểu tượng và bản quyền Việt Nam, Hàn Quốc.
Lễ hội học và chơi lần đầu tiên được tổ chức tại Bình Dương.
Đây sẽ là cơ hội cho các doanh nghiệp đang tìm kiếm mô hình kinh doanh mới.
Đồng thời cũng là dịp để các doanh nghiệp trong và ngoài nước thúc đẩy thương mại.
Quảng bá và tiếp cận các đối tác tiềm năng trong lĩnh vực giáo dục và giải trí.
Mở ra cơ hội để tiếp cận những xu hướng sáng tạo nội dung hàng đầu trên thế giới, đặc biệt là từ Hàn Quốc.
Bộ Xây dựng dự báo trong quý 3 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ gặp khó khăn với giá cát đá xây dựng tăng do nhu cầu cao đột biến.
Cụ thể, giá cát 6 tháng đầu năm có xu hướng tăng, bình quân tăng 1,52% hàng tháng do nhu cầu xây dựng tăng.
Giá cát ở các tỉnh miền Nam có xu hướng tăng mạnh hơn, bình quân tăng 3,4% một tháng.
Do yếu tố nguồn khai thác, nhu cầu sử dụng cao hơn miền Bắc và miền Trung.
Tính chung, giá cát xây dựng quý 2 tăng 2,5% so với quý 1.
Tương tự, giá đá xây dựng có xu hướng tăng nhẹ nhưng đều và giữ ổn định.
Quý 1 tăng 2,7% so với cuối năm 2022, quý 2 tăng 2,7% so với quý 1.
Giá cát, đá xây dựng dự báo sẽ tiếp tục tăng trong quý 3.
Nguyên nhân do các dự án giao thông trọng điểm được khởi công đồng loạt trên cả nước.
Từ đầu năm đến nay, khi.
Nhu cầu về đất đắp nền, đá, cát xây dựng tăng đột biến.
Trong đó, điểm nóng về vật liệu xây dựng sẽ tập trung.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Tính từ đầu năm 2023 đến nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phát hiện.
Và chuyển cơ quan chức năng xử lý 15 vụ sử dụng trạm phát sóng BTS giả.
Để phát tán tin nhắn lừa đảo người dân.
Hiện bộ đã tìm được giải pháp hữu hiệu có thể bắt đối tượng sử dụng BTS giả.
Ngay trong quá trình đối tượng đang hoạt động.
Để ngăn chặn các đối tượng sử dụng thiết bị giả trạm phát sóng BTS.
Phát tán hàng trăm ngàn tin nhắn mỗi ngày, Bộ Thông tin Truyền thông đã phối hợp.
Với Bộ Công Thương tăng cường kiểm soát, không cho quảng cáo.
Bán các thiết bị BTS giả trên sàn thương mại điện tử.
Phối hợp với Tổng cục Hải quan ngăn chặn tình trạng nhập lậu thiết bị này.
Ngoài việc đấu tranh quyết liệt của Bộ Công an, Bộ Thông tin Truyền thông.
Sẽ phối hợp với Bộ Công Thương kiểm soát việc quảng cáo.
Bán thiết bị BTS giả trên sàn thương mại điện tử, phối hợp với Ngân hàng Nhà nước.
Yêu cầu các tổ chức ngân hàng cung cấp dịch vụ thanh toán xác thực thông tin.
Định danh khách hàng khi thực hiện các giao dịch.
Khi thấy có dấu hiệu sai phạm hoặc phát hiện được các đối tượng có hành vi lắp đặt.
Sử dụng trạm BTS giả, người dân cần nhanh chóng trình báo cơ quan chức năng.
Nơi gần nhất để xử lý theo quy định.
Sáng 19 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm quốc tế lần thứ 16 về công nghệ và thiết bị điện Việt Nam ET năm 2023.
Và hội chợ triển lãm quốc tế lần thứ 13 về công nghệ sản phẩm tiết kiệm năng lượng.
Và năng lượng xanh Enertech Expo 2023 đã chính thức khai mạc.
sáng mười chín tháng bảy tại hành phố hồ chí minh triển lãm quốc tế lần thứ mười sáu về công nghệ và thiết bị điện việt nam et

Đã giải ngân được hơn 9.000 tỷ đồng và 6 tháng đầu năm 2023, thành phố đã giải ngân được trên 15.400 tỷ đồng, đạt 23% kế hoạch của năm. Tuy không đạt chỉ tiêu giải ngân 35% trong quý 2, nhưng đó là kết quả nổi bật bởi những con số này cao gấp 9 lần so với quý 1 và hơn 2,4 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Vâng, và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.